Tính đến ngày hôm nay, tổng số ca được điều trị khỏi là hơn 92.700 bệnh nhân.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là hơn 13,2 triệu liều.
Tại Đồng Nai, qua một tháng thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Siết chặt quy định của Ủy ban nhân dân tỉnh hạn chế người dân không ra ngoài đường.
Từ 18 giờ hôm trước đến 6 giờ sáng hôm sau để phòng chống dịch.
Lực lượng công an trong tỉnh đã xử phạt 13.000 trường hợp vi phạm quy định giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của chính phủ với tổng số tiền 20 tỷ đồng.
Tình hình dịch COVID-19 tại Đồng Nai vẫn diễn biến rất phức tạp.
Số ca ghi nhận lây nhiễm trong cộng đồng vẫn còn cao.
Lãnh đạo công an tỉnh đề nghị các địa phương, sở ngành, đơn vị liên quan.
Cần tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền để người dân hiểu.
Và chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch, không ra đường khi không thật sự cần thiết.
Qua hơn một tháng thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ cho thấy.
Vẫn còn tình trạng người dân không chấp hành nghiêm quy định.
Vẫn còn tình trạng chặt ngoài lỏng trong ở những xã phường đang cách ly phong tỏa.
Đặc biệt tại các khu nhà trọ công nhân do điều kiện cơ sở vật chất chật hẹp.
Nên nguy cơ lây lan dịch bệnh là rất cao.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt 9 đối tượng.
Tụ tập đánh bạc giữa lúc đang thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đêm ngày 12 tháng 8, một tổ công tác của đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Bất ngờ ập vào khu vực lò mổ Minh Long ở thôn 1 xã Cư Ê Bua, bắt giữ 9 đối tượng.
Đang tổ chức đánh bài ăn tiền.
Lực lượng công an đã thu giữ tại chỗ gần 25 triệu đồng, 7 điện thoại di động.
Nhiều bộ bài tay dùng để đánh bạc.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tạm giữ hình sự các đối tượng.
Để làm rõ hành vi đánh bạc, đồng thời xử phạt vi phạm hành chính về hành vi.
Vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Lợi dụng thời điểm hiện nay, dịch bệnh đang có diễn biến hết sức phức tạp.
Nhiều người dân có tâm lý e ngại đến khám chữa bệnh tại các bệnh viện, cơ sở y tế.
Đối tượng Phan Đức Huy dù không có bằng cấp nhưng vẫn tự nhận là bác sĩ chuyên điều trị xương khớp.
Và cùng đồng phạm đã lừa đảo bán thuốc đông y cho nạn nhân, chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Đầu tháng 4 năm 2021, qua mối quan hệ xã hội, Phan Đức Huy, sinh năm 2000, biết được nạn nhân.
Đang có bệnh xương khớp và ngại đến bệnh viện do lo sợ dịch bệnh phức tạp.
Huy đã tự nhận là bác sĩ chuyên điều trị xương khớp và chỉ cần tả bệnh là có thể bốc thuốc.
Nhận thấy nạn nhân quá cả tin và sẵn tiền, Huy tiếp tục nảy sinh ý định lừa đảo.
Huy đưa ra thông tin không có thật về việc nạn nhân được Bộ Y tế và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Hỗ trợ bảo hiểm lên đến 500 triệu đồng từ việc mua liệu trình thuốc đông y điều trị xương khớp.
Huy hướng dẫn nhiều lần chuyển tiền mặt để sớm được giải quyết khoản tiền bảo hiểm.
Cô Thu có trực tiếp liên lạc với em, liên lạc với em có nói rằng là vào cái số điện thoại công ty.
Họ nói là bên đấy là cô bảo là có người giới thiệu để sử dụng thuốc này.
Thì khi đấy là em có kê thuốc cho cô. Thì em kê thuốc cho cô trong khoảng thời gian ở công ty.
Thì cho đến khi mà em nghỉ ở công ty đấy thì bắt đầu em sang bên công ty khác.
Thì khi đấy em nảy sinh.
Ý định rằng là để chiếm đoạt tiền của Thu.
Cái số tiền thuốc thì em không nhớ chính xác.
Nhưng số tiền mà em thực nhận để em trực tiếp em lấy từ bắt đầu từ cái vấn đề bảo hiểm.
Thì là 1 tỷ 017 triệu.
Sau khi nạn nhân đã chuyển khoảng 350 triệu đồng cho Huy để mua thuốc và làm thủ tục bảo hiểm y tế.
Huy vẫn chưa dừng lại mà tiếp tục tung thông tin giả về việc nạn nhân được tặng một căn trung cư.
Ở khu vực Gia Lâm với giá 1,5 tỷ đồng.
Để sớm nhận được nhà, Huy yêu cầu nạn nhân phải chuyển tiền cho Huy để.
Để thực hiện hành vi lừa đảo này, Huy đã rủ thêm đồng phạm là Phạm Minh Hiếu.
Sinh năm 1998, trú tại phường Sài Đồng, quận Long Biên cùng tham gia.
Với vai trò người giúp sức, Hiếu đã nhiều lần trực tiếp đến nhận tiền từ nạn nhân khoảng 600 triệu đồng. Về thủ đoạn của các cái đối tượng trong cái vụ án này thì các đối tượng nhắm đến những cái người già không có cái hiểu biết trong cái công nghệ, thì các đối tượng sử dụng cái mạng internet, sau đó thì tải các cái văn bản mẫu của Bộ Y tế hay của Bệnh viện Đại học Y, sau đó chỉnh sửa, soạn thảo văn bản, chụp ảnh và gửi qua Zalo.
Trung tuần tháng 7, Hiếu gọi điện cho nạn nhân yêu cầu chuẩn bị 150 triệu đồng tiền đợt cuối để nhận căn hộ trung cư.
Lúc này nạn nhân mới nhận ra mình bị lừa và đến trình báo cơ quan công an.
Qua cái vụ án này thì cơ quan điều tra chúng tôi cũng khuyến cáo đến những người dân, đặc biệt là những người lớn tuổi.
Tránh trường hợp nghe đồn đoán hay nghe đồn thổi về một cái bác sĩ đông y nào đó hay là một cái cơ sở đông y nào đó có thể chữa trị được.
Sau đó thì không thông qua thăm khám chữa bệnh mà lại bỏ tiền ra để mua những cái đông y đấy.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy hiện nay tội phạm đang có xu hướng lợi dụng dịch bệnh COVID-19 có diễn biến phức tạp.
Để thực hiện nhiều hình thức lừa đảo chiếm đoạt tài sản với những thủ đoạn khó lường.
Do vậy, người dân cần tỉnh táo và nêu cao tinh thần cảnh giác.
Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường, 52 tuổi, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố thêm hai hành vi.
Là vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới và vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới với vai trò cầm đầu.
Trước đó, 10 Tường đã bị khởi tố và bắt tạm giam về hành vi vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Liên quan đến vụ vận chuyển trái phép 51 kg vàng qua biên giới xảy ra vào ngày 30 tháng 10 năm 2020.
Tại khóm Vĩnh Chánh 1, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Quá trình xác minh điều tra mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tiếp tục xác định vai trò.
Chủ mưu cầm đầu của 10 Tường ở hai vụ án khác, cụ thể là vận chuyển trái phép 470.000 đô la Mỹ từ Campuchia về Việt Nam.
Vụ này cơ quan điều tra đã khởi tố 4 bị can. Các bị can khai nhiều lần được bà Mười Tường chỉ đạo sang Campuchia.
Nhận đô la Mỹ đem về. Tiền công mỗi chuyến vận chuyển được trả là từ 3 đến 5 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra còn chứng minh được 10 Tường cầm đầu vụ buôn lậu hơn 1.000 tấn đường cát từ Campuchia về Việt Nam.
Cụ thể, Mười Tường mua đường cát và quần áo, giày dép, túi xách từ Campuchia nhập lậu về Việt Nam bán kiếm lời, thu lợi bất chính.
Để thực hiện, Mười Tường đã giao cho em ruột là Nguyễn Hoàng Út trực tiếp đứng ra chỉ đạo toàn bộ đường dây.
Bản thân Mười Tường đứng sau chỉ đạo và trả tiền công cho những đối tượng tham gia trong đường dây này.
Chuyển sang một số tin tức khác.
Hai đối tượng cùng 98.
Bánh heroin vừa bị công an tỉnh Điện Biên phối hợp với các lực lượng chức năng phá thành công chuyên án bắt và thu giữ.
Cụ thể vào hồi 1 giờ 30 phút ngày 13 tháng 8 tại bản Nậm Khăn, xã Nậm Khăn, huyện Nậm Bồ, tỉnh Điện Biên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên.
Chủ trì phối hợp với công an huyện Nậm Bồ, Mường Trà, thị xã Mường Lay, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Lực lượng bộ đội biên phòng, phòng 5 Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ Bộ Công an phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang Vàng A Súa.
Sinh năm 1988, trú tại bản Phi Lĩnh 2, xã Sipafin, huyện Nậm Bồ, tỉnh Điện Biên về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 98 bánh heroin khối lượng 34,3 kg, một xe ô tô bán tải, hai xe máy, hai điện thoại di động và cùng một số tài liệu khác có liên quan.
Đấu tranh mở rộng chuyên án, vào sáng cùng ngày.
Phòng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên tiếp tục bắt khẩn cấp đối tượng Sùng A Hòa, sinh năm 1988, trú tại bản Làng Dung, xã Ma Thì Hồ, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên với tiền công 300 triệu đồng từ một người không rõ danh tính vào Điện Biên và đang vận chuyển đi tiêu thụ thì bị phát hiện và bắt giữ.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh, việc xét nghiệm sàng lọc diện rộng hiện nay.
Là đặc biệt quan trọng để nhanh chóng bóc tách F khỏi cộng đồng.
Thành phố không chỉ chia ra các vùng nguy cơ đỏ, da cam, xanh mà còn chia các đối tượng nguy cơ như là tham gia chuỗi cung ứng, người thường xuyên tiếp xúc nhiều.
Đặc biệt đối tượng nguy cơ có thể có cả trong vùng xanh.
Do đó, việc xét nghiệm sàng lọc đồng thời thực hiện đối với từng vùng, khu vực và các đối tượng sẽ có kết quả tổng thể hơn, không bị bỏ sót mầm bệnh.
Với việc trả kết quả xét nghiệm chưa đạt yêu cầu, Chủ tịch Ubnd tp yêu cầu sở.
Y tế Hà Nội cần chỉ đạo các đơn vị thực hiện xét nghiệm đẩy nhanh tiến độ hơn nữa với phương châm chính xác nhất, nhanh nhất.
Cả hai mũi chủ công là tiêm vaccine và xét nghiệm diện rộng phải bảo đảm yêu cầu tuyệt đối an toàn, không được để xảy ra sai sót.
Theo thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19, đến nay đã có hơn 20% dân số trên 18 tuổi của Hà Nội đã tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Thưa quý vị và các bạn, vào chiều qua tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quốc gia đã có cuộc họp đánh giá về tình hình dịch bệnh cũng như công tác phòng chống dịch trên cả nước.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay, cả nước ghi nhận 243.716 ca mắc.
Bộ Y tế cho rằng với biến chủng Delta, dịch bệnh có thể kéo dài, nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương phía Nam.
Một số tỉnh có nguy cơ bùng phát dịch trở lại, đe dọa đến sức khỏe, tính mạng người dân.
Gây tác động lớn đến phát triển kinh tế xã hội.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, hiện nay số mẫu xét nghiệm chủ yếu lấy từ các trường hợp có triệu chứng rõ cần có kết quả xét nghiệm PCR để nhập viện.
Do đó, số trường hợp công bố không phản ánh thực tiễn các trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Có thể số mắc thực tế cao hơn số ghi nhận.
Về công tác phòng chống dịch bệnh, Ban chỉ đạo cho rằng bên cạnh những kết quả đạt được tại một số nơi vẫn còn hạn chế.
Có tình trạng ngoài chặt trong lỏng.
Tuy thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 nhưng ở một số địa phương còn chưa thực sự nghiêm.
Theo đó, một số địa phương, cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp và một bộ phận người dân còn có tình trạng chủ quan lơ là, mất cảnh giác.
Chưa lường hết mức độ nguy hiểm và khả năng lây lan nhanh chóng của các biến chủng Delta.
Số lượng bệnh nhân F0 tăng nhanh, trong khi số giường bệnh tại các tầng điều trị chưa đáp ứng, gây áp lực đến công tác điều phối, tiếp nhận và điều trị bệnh nhân.
Bộ Y tế đề xuất nếu tiếp tục thực hiện các biện pháp chống dịch quyết liệt như hiện nay thì dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực sự có xu hướng giảm trong một vài tuần tới.
Các địa phương lân cận có mô hình dịch bệnh tương tự thành phố Hồ Chí Minh ở giai đoạn đầu, đặc biệt tại Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Có nguy cơ bùng phát rất cao nếu không triệt để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Về tình hình tiêm chủng, Ban chỉ đạo nhấn mạnh cần tiếp tục đẩy mạnh tốc độ tiêm chủng.
Hiện Bộ Y tế đã tiến hành phân bổ lô thuốc gồm 10.000 lọ Remdesivir đầu tiên cho các bệnh viện điều trị bệnh nhân COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Thưa quý vị, liên tục các lô hàng tân dược với quảng cáo là chữa trị được Covid-19 nhưng không nhãn mác vừa bị các lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh phát hiện bắt giữ.
Lợi dụng tâm lý hoang mang của một bộ phận người dân, các loại thuốc kể trên và mặt hàng y tế trôi nổi đang tìm mọi cách tuồn vào thị trường.
Thực tế này không chỉ gây thiệt hại kinh tế mà còn dẫn đến rủi ro sức khỏe cho người tiêu dùng.
Điển hình vụ việc mới đây ngày 11 tháng 8, hàng chục ngàn viên thuốc tân dược nhập lậu được người bán quảng cáo là thuốc có thể chữa bệnh COVID-19.
Đã bị lực lượng quản lý thị trường phối hợp cùng công an tp Hcm phát hiện và thu giữ tại một căn nhà trong hẻm đường An Dương Vương, phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân.
Lô thuốc tân dược với hơn 67.000 viên đựng trong 9 thùng cát tông có tên là.
Liên Hoa Thanh Ôn. Chủ lô hàng mua ở thành phố Móng Cái, Quảng Ninh với giá 78.000 đồng một hộp.
Sau đó đem về tp hcm giao bán trên mạng mà không có hóa đơn chứng từ về nguồn gốc.

Trong phòng chống dịch Covid-19 như khẩu trang, găng tay cao su, nước khử khuẩn, máy tạo oxy, dụng cụ đo nồng độ oxy nhưng không có hóa đơn chứng từ về nguồn gốc hay kiểm định chất lượng.
Theo kết quả của Cục Quản lý Thị trường, từ đầu năm đến nay đã kiểm tra gần 200 vụ, xử lý hơn 180 vụ vi phạm và tạm giữ hơn 11 triệu cái khẩu trang các loại, hơn 11 tấn và gần 8 triệu găng tay cao su.
Hơn 10.000 đơn vị sản phẩm nước rửa tay, nước khử khuẩn không đảm bảo chất lượng.
Và đặc biệt trong những ngày này là điều phối tại các điểm tiêm vaccine phòng Covid-19. Khi mà tham gia chương trình.
trong phòng chống dịch covid mười chín như khẩu trang găng tay cao su nước khử khuẩn không đảm bảo chất lượng

Họ tham gia ngay từ những ngày đầu thành phố chống dịch.
Ca sĩ góp tiếng hát, nghệ sĩ xiếc đem lại những tiết mục đẹp mắt.
Còn diễn viên đóng góp sự hoạt ngôn nhanh nhẹn của mình để người dân thuận tiện tham gia chiến dịch vaccine phòng Covid-19.
Thường thường xuyên mình đi những cái điểm điều phối tiêm chủng như ngày hôm nay thì mình có lợi thế về giọng nói.
Giọng nói của diễn viên thì mọi người biết là giọng nói nó phải có tiếng nói sân khấu nó hơi lớn.
Cho nên là rất thuận lợi trong cái việc làm ô bẹt lưa.
Bên cạnh đó thì mình cũng có một tí xíu dễ thương, hề hước.
Thì trong lúc mọi người chờ đợi mệt mỏi thì mình cũng có thể nói chuyện với bà con ở cự ly xa.
Tạo cảm giác nó thân thiện và nó dễ chịu hơn cho mọi người.
Khi mà phải chờ đợi một khoảng thời gian chờ đợi nó cũng không là phải là ngắn.
Khoảng tầm một tiếng hơn, một tiếng mấy để có thể hoàn thành được một mũi tiêm.
Tất cả anh em tình nguyện viên, đặc biệt là team tình nguyện viên nghệ sĩ.
Luôn luôn cố gắng để test và kiểm tra lại sức khỏe của mình định kỳ.
Chúng tôi luôn rất là vui mừng và mỗi lần test thì đều mang một tâm lý rất là lo sợ.
Sau khi test xong được công bố, tất cả mọi người đều.

Ngày hôm sau là chuẩn bị đi làm và mang thêm một nỗi lo tiếp tục là ở trong đợt Tết tiếp theo.
Không biết là ai trong chúng tôi không may mắn.
Nhưng mà vì tinh thần chung, vì một cái thắng lợi chung của thành phố, của cả nước.
Thì chúng tôi sẽ cố gắng.
Mình xác nhận là mình tham gia công việc này thì cái điều đầu tiên mình xác định là rất là nguy hiểm rồi.
Có nghĩa là mình không cách nào mà mình phân biệt được người nào đó từng bị F0, F1 hay F2 gì hết.
Dù mình có mặc đồ bảo hộ như thế này nhưng mà mình nhiều.
Lúc cũng lo lắng, thời gian đầu thì cũng thực sự là rất là lo lắng.
Nhưng mà sau khi đi một thời gian quen rồi, có nhiều hôm rất là mệt.
Rất là mệt trong người, mình cảm giác là thôi chắc ngày mai mình sẽ xin nghỉ một bữa.
Nhưng mà khi mà thấy lên một cái lịch tối, thế là lên một cái lịch để cho mọi người đăng ký tham gia cái ngày hôm sau.
Thì mình lại hào hứng, mình lại đăng ký tham gia tiếp, lại phải đăng ký lại đi tiếp.
Chứ không thể nào ở nhà được.
Trong ngày 13 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh triển khai tiêm vaccine Verocell của Sinopharm cho người dân.
Trên mạng xã hội xuất hiện một số đăng tải thất thiệt gây dư luận tiêu cực.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã lên tiếng bác bỏ, đồng thời đang xác minh để xử lý đối tượng vi phạm.
Một tài khoản Facebook chụp hình hàng ghế trống và ghi nội dung.
Người dân quận 12 bỏ về khi biết tiêm vaccine Trung Quốc.
Chiều tối ngày 13 tháng 8, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định vào hôm đó.
Quận 12 không tổ chức tiêm vaccine.
Các cơ quan chức năng của thành phố đang truy tìm và xử lý nghiêm đối với chủ tài khoản Facebook đăng tải thông tin giả trên.
Còn tại điểm tiêm trên đường Huyền Trân Công Chúa, quận 1.
Ban tổ chức tiêm vaccine cho một số người dân loại AstraZeneca trước.
Khi đã hết loại này, quận đã phát loa tuyên truyền rõ ràng, bắt đầu tiêm Verocell của Sinopharm.
Hai người dân tự nguyện tiêm đã ở lại.
Những người chưa đồng ý thì được hướng dẫn ra về.
Tới thì có thông báo trước, mình quyết định tiêm thì mình tiêm.
Cảm thấy là lực lượng y tế rất là chu đáo, hoàn toàn là chu đáo.
Đúng rồi, nhiệt tình, rất rất là nhiệt tình.
Các chú là đứng thông báo.
Mọi người là hôm nay loại vaccine tiêm là gì.
Và riêng mình cũng được chú mà khi đưa mình tờ giấy.
Chú cũng đưa cho mình nói là tên vaccine đó là gì.
Cho mình biết là không có phân biệt các loại vaccine cả.
Tại vì tất cả loại vaccine thì đều đã được các cán bộ y tế.
Họ đã lựa chọn rất là kỹ thì mới lựa chọn cho người dân của mình.
Mình tin vào sự lựa chọn của Bộ Y tế.
Trong cuộc họp ngày 13 tháng 8.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm cho biết.
Thành phố chỉ sử dụng vaccine với hai điều kiện.
đã được who thấm dụng
Who thẩm định cấp phép sử dụng.
Và Bộ Y tế thẩm định cấp phép.
Thành phố xác định vaccine đảm bảo chất lượng mới triển khai đến người dân.
Mạng xã hội gần đây liên tiếp xuất hiện thông tin sai lệch, xuyên tạc.
Nhằm gây hoang mang dư luận.
Ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch của thành phố.
Người dân cần theo dõi nắm bắt thông tin qua các kênh báo chí chính thống.
Và không chia sẻ các thông tin chưa được xác thực.
Công tác của các lực lượng tuyến đầu và hậu cần luôn căng thẳng để sớm dập dịch.
Tuy nhiên, một vài cá nhân vẫn đăng tải nội dung xuyên tạc phiến diện.
Tác động xấu đến kết quả phòng chống Covid-19 của cộng đồng.
Lực lượng công an phải nhanh chóng xác minh và xử lý đối tượng.
Để đảm bảo an ninh trên không gian mạng.
Đối tượng Lương Quang Bảo sinh năm 1981.
Trú tại xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc.
Làm việc tại cơ quan công an.
Đối tượng Lương Quang Bảo khai nhận.
Thông qua việc sử dụng mạng xã hội Facebook.
Bảo đã tiếp nhận nhiều nguồn thông tin xấu độc.
Từ các hội nhóm chống phá đảng, nhà nước.
Bảo lập ra nhiều tài khoản Facebook cá nhân.
Để đăng tải nhiều nội dung, hình ảnh và bài viết có liên quan.
Hay trường hợp của ông Trần Hên.
sinh năm 1966.
Trú tại khu phố 4 phường Phú Tài, thành phố Phan Thiết.
Đã sử dụng những ngôn từ thiếu chuẩn mực.
Vu khống xúc phạm lực lượng bảo vệ dân phố, dân quân tự vệ.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19 tạo dư luận xấu. Lên trên cái Facebook đó, vô mấy cái hội nhóm, thấy trên đó nó đăng, tôi thấy việc tôi sử dụng Facebook đăng tải nội dung.
Sự thật, xúc phạm đến danh dự của cá nhân, tổ chức là vi phạm pháp luật, cam kết không tái phạm nữa. Lựa chọn những cái kênh thông tin của các cái cơ quan nhà nước để chúng ta làm cái nguồn tin chính xác để mà chúng ta thu nạp và chúng ta tìm hiểu, tin tưởng để giúp chúng ta nhận diện những cái nguồn tin chính xác, những cái trang mạng nào chúng ta cần nên tiếp cận và những trang mạng.
Bên cạnh đó còn xuất hiện một số đối tượng.
Có trình độ học vấn cao.
Nhưng có quan điểm chống đối soi mói những vấn đề của xã hội.
Nên thường xuyên đăng tải chia sẻ những bài viết.
Phản ánh mang tính tiêu cực.
Chống đối xuyên tạc xúc phạm đến Đảng và nước ta.
trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Tạo thông tin tiêu cực gây hoang mang cho dư luận.
Với hành vi vi phạm trên.
Các đối tượng đã vi phạm Nghị định 15/2020 của Chính phủ.
Về xứ phạt hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Thưa quý vị, trong những ngày thành phố Hà Nội.
Thực hiện giãn cách xã hội.
Việc vận chuyển các mặt hàng thiết yếu.
Như là nhu yếu phẩm hay thực phẩm.
Đã được Ủy ban nhân dân thành phố tạo điều kiện tối đa.
Để đáp ứng nhu cầu của người dân.
Các đơn vị, các doanh nghiệp cung cấp các mặt hàng thiết yếu.
Đã được cấp giấy thông hành.
Vâng, và cụ thể là việc di chuyển của các lái xe.
Nhân viên giao hàng như thế nào?
Xin mời quý vị cùng phóng viên câu chuyện giao thông.
Theo chân một tài xế vận chuyển hàng thực phẩm.
Trong những ngày giãn cách xã hội.
Giờ sáng, sau khi các thùng hàng đã được xếp sẵn lên xe.
Anh Hoàng Văn Trình, nhân viên giao hàng của một công ty.
Cung cấp thực phẩm hải sản đông lạnh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Bắt đầu với công việc của mình.
Anh sẽ giao hàng đến các địa điểm theo đơn đặt hàng.
Trước khi di chuyển, mọi giấy tờ liên quan đến quy định trong công tác phòng chống dịch.
Cũng như chỉ thị của Thủ tướng và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đều được anh Trình chuẩn bị đầy đủ.
Công ty của anh là công ty cung cấp thực phẩm thiết yếu.
Nên đã được cấp giấy ưu tiên đi làn xe luồng xanh.
Trên các cửa kính của xe.
Được anh Trình dán giấy quét mã QR.
Thuộc dạng xe ưu tiên để thuận tiện cho việc lưu thông.
Cũng như kiểm tra của lực lượng chức năng tại các chốt kiểm soát.
Dịch thế này thì anh thường đi giao hàng ở đâu ạ?
Giao đến các cái siêu thị trên quanh địa bàn Hà Nội thôi. Thế thì.
Mình tham gia cái này thì xe cần đăng ký luồng xanh hay là test sức khỏe gì không anh?
Thì phải có giấy test nhanh.
Mỗi lần đi thì phải có.
Giấy test nhanh đây.
Và giấy đi đường.
Do công ty cấp.
Thế là công ty mình cũng là đăng ký là làn luồng xanh đúng không anh?
Giờ mà không có luồng xanh thì đi thế nào được. Vâng.
đi qua các chốt thì
Chốt thì các chốt có yêu cầu mình dừng lại hay như thế nào không? Có chứ, dừng lại để kiểm.
Các giấy tờ đủ điều kiện thì là.
thế thì mình nghĩ là
Nghĩa là anh đi giao hàng này là chắc là đầy đủ hết giấy tờ đúng không anh? Đúng.
Không đủ giấy tờ là bắt quay đầu ngay.
Vừa mất tiền xăng xe lại mất tiền phí đường bộ.
Với những ngày bình thường, sẽ có hai người phụ trách việc giao hàng.
Thế nhưng, trong thời gian giãn cách này, công ty đã phải hạn chế nhân viên làm việc.
Chính vì vậy, anh Trình vừa lái xe, vừa là người trực tiếp giao hàng cho khách.
Anh di chuyển qua nhiều tuyến đường khác nhau trên địa bàn thành phố Hà Nội để giao hàng.
Từ nội thành cho đến ngoại thành.
Hôm nay, điểm giao hàng xa nhất của anh là tại khu đô thị Ocean Park, Gia Lâm.
Anh thấy đường Hà Nội mấy hôm nay thế nào?
Đi lại thuận tiện không anh?
Đang giãn cách xã hội thì đường cũng vắng.
Đi lại cũng thuận tiện, cũng nhanh, nhưng mà cũng không dám đi ẩu.
Dù giao thông đi lại những ngày này thông thoáng và thuận tiện hơn.
Thế nhưng đôi khi anh Trình cũng không thể đáp ứng được hết các đơn hàng.
Thế nên phải nhờ sự giúp đỡ của đồng nghiệp.
Đối với những xe không có giấy thông hành.
Khi đến các chốt của lực lượng bảo vệ khu đô thị sẽ yêu cầu quay đầu.
Là xe chở mặt hàng thiết yếu và được cấp giấy phép.
Nên anh Trình chỉ cần xuất trình các loại giấy tờ và đo thân nhiệt.
Sau đó sẽ được lưu thông.
Khi đến các điểm giao hàng, anh Trình cũng như bao tài xế khác.
Phải khai báo y tế và xếp hàng theo thứ tự.
Anh Trình cho biết, đang trong thời gian giãn cách.
Nên một tuần anh sẽ đi giao hàng 1 đến 2 lần.
Hạn chế đi lại và tiếp xúc với nhiều người.
Nên những ngày vừa qua anh ở lại công ty, không về nhà.
Để phòng tránh cho mọi người ở trong gia đình.
Sau 6 giờ đồng hồ di chuyển và giao hàng.
Anh Trình đã kết thúc công việc của mình, quay trở lại công ty.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đề nghị các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách.
Bằng taxi thuộc taxi Mai Linh.
G7 Taxi và Taxi Group đăng ký dự phòng phương tiện.
Lái xe taxi trên địa bàn thành phố tham gia hỗ trợ công tác phòng chống dịch.
Thực hiện công điện số 18 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Về việc tiếp tục giãn cách toàn xã hội.
Và kịp thời xây dựng các kịch bản trong trường hợp cấp bách.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề nghị các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách.
Bằng xe taxi nói trên tham gia hỗ trợ công tác phòng chống dịch của thành phố.
Cụ thể, taxi Mai Linh, G7 Taxi và Taxi Group.
Mỗi đơn vị dự phòng từ 100 đến 150 xe.
Trong đó 50 xe từ trên 5 chỗ đến dưới 9 chỗ.
Đối với xe taxi 5 chỗ sẽ dự phòng để vận chuyển các trường hợp F0 không có triệu chứng.
Hoặc triệu chứng nhẹ có thể đi lại được.
Đối với xe từ trên 5 chỗ đến dưới 9 chỗ.
Chuẩn bị phương án tháo rỡ ghế để vận chuyển các trường hợp không tự đi được.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội chấp thuận phương án tổ chức hoạt động.
Cho 200 xe taxi của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải công nghệ Mai Linh Hà Nội.
Trong thời gian thực hiện chỉ thị 17 của thành phố.
Thưa quý vị, Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa đề xuất Bộ Giao thông Vận tải.
Có văn bản đề nghị Bộ Công an chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông.
Sở Giao thông Vận tải chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông.
Không xử phạt đối với xe ô tô quá hạn đăng kiểm tại các địa phương.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng.
Để phòng chống dịch covid mười chín dẫn đến phương tiện bị quá hạn kiểm định.
Cụ thể, Cục Đăng kiểm Việt Nam đề xuất không xử phạt đối với phương tiện quá hạn đăng kiểm.
Trong quá trình di chuyển đến trung tâm đăng kiểm để kiểm định, tạo thuận lợi cho người dân.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cũng đề xuất Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố hướng dẫn cụ thể về nội dung trên.
Để ngăn ngừa việc lái xe, chủ xe lợi dụng trốn tránh việc kiểm định.
Trước đó, từ đầu tháng 7 năm 2021, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Có văn bản đề nghị công an thành phố.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện.
Tạm thời không xử lý người điều khiển, chủ xe di chuyển phương tiện.
Đến các đơn vị đăng kiểm trên địa bàn thành phố khi đã hết hoặc sắp hết thời hạn kiểm định.
Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, trong giai đoạn dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Hệ thống trung tâm đăng kiểm trên toàn quốc duy trì hoạt động.
Đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch và đáp ứng kiểm định nhanh chóng.
Thuận lợi cho toàn bộ nhu cầu kiểm định phương tiện.
Tuy nhiên, tại các địa phương thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng.
Hiện có nhiều phương tiện quá hạn đăng kiểm.
Tất cả các phương tiện quá hạn đăng kiểm được cập nhật trên trang điện tử của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Để phục vụ chủ phương tiện, cơ quan chức năng tra cứu.